Kết quả của nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp quốc gia do Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt được thực hiện giữa Học viện Quân y và Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á. Căn cứ vào ý kiến của hội đồng nói trên, kết quả đánh giá đáp ứng về độ nhạy và độ đặc hiệu của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, kết quả xác nhận cơ sở sản xuất của công ty đã đạt tiêu chuẩn ISO 13485-2016 được cấp bởi tổ chức Bureau Veritas, một tổ chức đã được Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận.

bộ y tế xác định việc cấp phép cho nhiều sản phẩm là để tăng cường nội địa hóa

Việt Á và Công ty Cổ phần Sao Thái Dương, bao gồm 7 sinh phẩm sản xuất trong nước và 39 sinh phẩm nhập khẩu. Bộ Y tế xác định việc cấp phép cho nhiều sản phẩm là để tăng cường nội địa hóa, chủ động nguồn cung và tạo sự cạnh tranh về giá sinh phẩm xét nghiệm. Tất cả các sản phẩm cấp phép đều đã được đánh giá đạt yêu cầu.
Đáp ứng tiêu chuẩn chất lượng của Việt Nam và đảm bảo đúng theo các quy định hiện hành.
Các sản phẩm sau khi được cấp phép đều được theo dõi chất lượng và tính ổn định.
Về danh mục các sinh phẩm do Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố và đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp.
Các công ty mong muốn sản phẩm của mình được đưa vào danh sách của WHO.
Thì nộp hồ sơ đề nghị Tổ chức Y tế Thế giới xem xét.
Tuy nhiên, mỗi quốc gia, tổ chức đều xây dựng tiêu chí và yêu cầu về hồ sơ.
Sản phẩm khác nhau về việc chấp thuận lưu hành sinh phẩm.
Các công ty có nhu cầu lưu hành, sử dụng tại quốc gia và tổ chức nào.
Sẽ nộp hồ sơ theo quy định của từng tổ chức quốc gia đó.
Do vậy, việc cấp phép của Bộ Y tế đối với sản phẩm của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Và các nhà sản xuất khác không phụ thuộc vào danh sách do WHO công bố.
Tính đến nay, đối với sinh phẩm xét nghiệm PCR.
Theo danh sách sử dụng khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới, có 23 sản phẩm được phê duyệt.
Trong khi đó, tại châu Âu đã chấp thuận 589 loại sinh phẩm.
Mỹ chấp thuận sử dụng 276 loại sinh phẩm, Hàn Quốc chấp thuận sử dụng trong nước 31 sinh phẩm.
Theo quy định của luật giá, trang thiết bị y tế và sinh phẩm xét nghiệm.
Không thuộc trong danh mục mặt hàng phải quản lý giá.
Giá trang thiết bị y tế và sinh phẩm xét nghiệm được xác định thông qua đấu thầu.
Và giá các sản phẩm khác nhau theo từng thời điểm cũng như số lượng mua sắm, khả năng cung ứng.
Bộ Y tế đã hướng dẫn, đôn đốc, yêu cầu các doanh nghiệp cung ứng trên thị trường.
Triển khai thực hiện việc công khai giá trang thiết bị y tế và công khai kết quả trúng thầu.
Hiện tại, trên cổng công khai giá trang thiết bị y tế đã có trên 1.600 doanh nghiệp.
Thực hiện công khai giá bán, giá niêm yết theo quy định của luật giá.
Có trên 60 mặt hàng trang thiết bị y tế công khai giá, 8.256 thiết bị y tế, 36.191 vật tư y tế.
Và 15.584 ivd cùng 93.253 kết quả trúng thầu.
Cùng thời điểm công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Niêm yết giá trên cổng công khai giá là 470.000 đồng một sản phẩm.
Thì công ty cổ phần Sao Thái Dương niêm yết giá loại xét nghiệm PCR là 300.000 đồng một sản phẩm.
Và xét nghiệm lam có giá 385.000 đồng một sản phẩm.
Công ty Alphaco USA có giá 179.800 đồng một sản phẩm.
Có 15 sản phẩm PCR nhập khẩu đã được cấp phép đăng ký.
Và niêm yết giá từ 280.000 đồng đến 600.000 đồng một sản phẩm.
Thông tin này đã được công khai trên cổng công khai giá.
Để các địa phương, cơ sở y tế nắm bắt, tham khảo khi xây dựng kế hoạch và thực hiện mua sắm.
Đấu thầu, sử dụng sản phẩm phục vụ nhu cầu phòng chống dịch mà không phải là giá bắt buộc áp dụng.
Các địa phương, đơn vị thực hiện mua sắm, đấu thầu theo đúng quy định và trách nhiệm về kết quả thực hiện.
Bộ Y tế đã có nhiều văn bản yêu cầu các nhà cung cấp.
Kinh doanh trang thiết bị y tế thực hiện nghiêm việc công khai.
Cập nhật về giá trang thiết bị y tế, bảo đảm chính xác và đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa theo quy định.
Trong đó, đề nghị công khai giá bán đến đơn vị nhỏ nhất.
Trong trường hợp bất khả kháng, có biến động về giá nếu có, do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đề nghị các đơn vị chủ động giả soát, cập nhật và chịu trách nhiệm về giá niêm yết trên cổng điện tử công khai giá.
Ngoài ra, Bộ Y tế thực hiện nhiều biện pháp để đảm bảo nguồn cung và giảm giá.
Trong đó, tập trung ưu tiên đẩy mạnh việc cấp giấy phép nhập khẩu và sản xuất trong nước.
Để tăng số lượng mặt hàng cung ứng trên thị trường nhằm tăng sự cạnh tranh, giảm giá sản phẩm.
Mặt khác, Bộ Y tế cũng đã hướng dẫn các đơn vị, địa phương gộp mẫu 10, 15 cho một xét nghiệm PCR để giảm chi phí xét nghiệm.
Bộ Y tế đã có các văn bản đề nghị các đơn vị sản xuất và kinh doanh xem xét giảm giá bán sinh phẩm xét nghiệm.
Để hỗ trợ cho các đơn vị chống dịch.
Đến nay, về cơ bản, hầu hết các sản phẩm đã được giảm giá.
Bộ Y tế đã trình Chính phủ ban hành Nghị định số 98 năm 2021 có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Trong đó quy định giá sinh phẩm xét nghiệm thuộc mặt hàng quản lý giá.
Chính phủ cũng đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội đưa trang thiết bị, sinh phẩm y tế phòng chống dịch COVID-19 vào mặt hàng bình ổn giá.
Công tác phòng chống dịch ở Việt Nam được thực hiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Các địa phương chủ động mua sắm, đấu thầu trang thiết bị y tế đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Việc thực hiện mua sắm vật tư, trang thiết bị, sinh phẩm y tế cứ theo các quy định của pháp luật về đấu thầu.
Cụ thể là Luật đấu thầu năm 2013, Nghị định số 63 năm 2013 của Chính phủ, Thông tư số 58 năm 2016 của Bộ Tài chính.
Riêng đối với trang thiết bị y tế còn căn cứ vào thông tư số 14 của Bộ Y tế.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác mua sắm.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 79 nqcp ngày 22 tháng 7 năm 2021 về mua sắm thuốc, hóa chất, vật tư trang thiết bị, phương tiện phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Và nghị quyết số 86 ngày 6 tháng 8 năm 2021 về các giải pháp cấp bách phòng chống bệnh covid mười.
Trong đó, việc xác định giá gói thầu mua sắm được quy định tại điểm c khoảng 4 điều 2 của nghị quyết này.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Y tế đã có các văn bản hướng dẫn các địa phương, đơn vị thực hiện mua sắm.
Trong phòng chống dịch. Cụ thể là công văn số 4841 BTC HCN ngày 12 tháng 5 năm 2021 của Bộ Tài chính, công văn số 6144 BKHDT QLDT ngày 13 tháng 9 năm 2021 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Công văn số 6058 BIT KHTC ngày 27 tháng 7 năm 2021 của Bộ Y tế.
Trên cơ sở đó, các địa phương, đơn vị phải thực hiện việc đấu thầu mua sắm theo các quy định hiện hành của nhà nước và tự chịu trách nhiệm về việc mua sắm này.
Bộ Y tế đã có các công văn gửi các đơn vị sản xuất, nhập khẩu và cung ứng sinh phẩm xét nghiệm, nghiêm cấm việc tăng giá hoặc đầu cơ, tích trữ và nghiêm túc thực hiện việc cập nhật, rà soát, công khai minh bạch về giá trên cổng thông tin điện tử công khai giá. Đồng thời, chịu trách nhiệm về giá công bố cũng như tính chính xác, đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa theo quy định. Đối với những vấn đề liên quan đến tham nhũng.

Chống dịch COVID-19 và của Bộ Y tế về công tác đấu thầu, mua sắm thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng lãng phí, tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm và kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo các đơn vị thuộc, trực thuộc Bộ và Sở Y tế các tỉnh, thành chủ trì, phối hợp với các đơn vị có liên quan, rà soát lại kế hoạch mua sắm, đảm bảo đủ số lượng, đúng chủng loại, phù hợp với tình hình mới, thực hiện công tác đấu thầu, mua sắm thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, đặc biệt là các mặt hàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch đúng quy định, đảm bảo công khai, minh bạch trong đấu thầu, mua sắm.
Trước đó, ngày 28 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã có công văn số 8151 BIT TB về việc phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã có công văn số 7952B về việc tăng cường thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm về phòng chống dịch COVID.
Việc nâng khống giá bộ xét nghiệm covid mười chín của công ty cổ phần công nghệ Việt Á là rất nghiêm trọng, cần.